cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đã thi hành các quy định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật
quá trình điều tra bước đầu xác định từ tháng mười năm hai nghìn mười bốn đến tháng bảy năm hai nghìn mười bảy

không đột đủ về quỹ công ty sai quy định gây thiệt hại cho công ty
Cầu phối hợp với tất cả các huyện Việt Yên để rà soát các đối tượng, đảm bảo an toàn trong suốt thời gian di chuyển. Hiện còn hơn 60.000 công nhân ngoại tỉnh đang lưu trú. Đây là việc làm thiết thực nhằm chia lửa với huyện Việt Yên và tỉnh Bắc Giang, nhằm đảm bảo an toàn cho người lao động, hạn chế nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng, đồng thời góp phần giảm bớt áp lực khó khăn, nhanh chóng chiến thắng dịch bệnh. Bản tin tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
thu hồi tài sản của nhà nước và tiến hành điều tra mở rộng vụ án theo đúng quy định của pháp luật

đã bắt quả tang đối tượng chu văn
Của các bị can, thu hồi tài sản của nhà nước và tiến hành điều tra mở rộng vụ án theo đúng quy định của pháp luật. Tiếp theo là thông tin về bắt các vụ buôn bán tàng trữ trái phép chất ma túy tại Thái Nguyên và Nghệ An mà phóng viên chúng tôi vừa chuyển về. Tại xóm Sơn Quan, xã Hóa Thượng, huyện Đồng Hỷ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên đã bắt quả tang đối tượng Chu Văn Đại, sinh năm 1989, trú xã Minh Lập, huyện Đồng Hỷ, đang tàng trữ 1.936 viên ma túy tổng hợp hồng phiến.
Đấu tranh mở rộng, cùng ngày đối tượng Hứa Văn Quý, sinh năm 1988, cùng chú xã Minh Lập, đã đến cơ quan công an đầu thú.
Quý là người đưa số ma túy trên cho Đại mang đi bán lẻ để kiếm lời.
Rạng sáng ngày 10 tháng 6, tại thị trấn Kim Sơn, huyện Quỳ Phong, tỉnh Nghệ An.
Công an huyện Quỳ Phong đã phát hiện đối tượng Hà Văn Thái, sinh năm 1966, trú tại bản Thanh Phong 2, xã Mường Nọc, huyện Quỳ Phong, đang tàng trữ 300,13 gam ma túy đá.
Tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhà ở của Hà Văn Thái ở bản Thanh Phong 2, xã Mường Nọc, lực lượng chức năng thu giữ tại chỗ 180 viên hồng phiến, 36,11 gam heroin.
Thái là con nghiện lâu năm, từng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và cầm đầu tụ điểm ma túy tại địa phương nơi sinh sống.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng phối hợp với công an phường Phước Mỹ tiến hành truy xét và bắt giữ được hai đối tượng là thủ phạm gây ra vụ cướp tài sản xảy ra vào rạng sáng ngày 8 tháng 6 vừa qua.
Hai đối tượng được xác định là Nguyễn A Cường 17 tuổi và Nguyễn Hữu Lộc 20 tuổi, cùng chú phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Vào thời điểm trên, tại khu vực trước số nhà 256 Võ Nguyên Giáp thuộc địa bàn phường Phước Mỹ.
Khi thấy đôi nam nữ đang ngồi tâm sự, Cường và Lộc xuất hiện dùng dao uy hiếp buộc phải đưa toàn bộ tiền và điện thoại.
Sau khi cướp được tài sản, cả hai đã nhanh chóng tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, công an quận Sơn Trà đã bắt được Cường và Lộc khi cả hai đang lẩn trốn trên địa bàn quận Liên Chiểu, thu hồi tài sản bị cướp.
Được biết, năm 2018, cả hai đối tượng cùng gây ra một vụ cướp tài sản ở thành phố Đà Nẵng.
Chấp hành án phạt tù xong thì tiếp tục cùng nhau đi cướp trở lại.
Thưa quý vị, lợi dụng tình hình bệnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, đối tượng Lê Văn Sơn đã dùng tài khoản Facebook để môi giới mại dâm cho khách với giá từ 3 đến 6 triệu đồng một lượt.
Khi các cặp đôi đang mua bán dâm trong nhà nghỉ thì bị công an kiểm tra bắt giữ.
Trước đó vào khoảng cuối tháng 5 đầu tháng 6, đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Xuân, Hà Nội bất ngờ kiểm tra hành chính tại một số nhà nghỉ khách sạn trên địa bàn.
Tại thời điểm kiểm tra, công an phát hiện ở.
Hai nhà nghỉ trên địa bàn quận Thanh Xuân có hai cặp đôi đang mua bán dâm.
Quá trình điều tra, các cặp đôi này khai nhận đã được một nam giới sử dụng mạng xã hội Facebook để môi giới mại dâm và sau khi khách hàng đồng ý, Tú ông sẽ được hưởng lợi là 1/3% một lần.
Tại cơ quan điều tra, Lê Văn Sơn khai nhận là người môi giới mại dâm cho các đối tượng nam nữ trên và mỗi lần thực hiện thành công, Sơn được hưởng lợi 1/3% trên tổng số tiền đã thỏa thuận ban đầu.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận.
Thanh Xuân, Hà Nội đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Lê Văn Sơn để tiếp tục điều tra về hành vi môi giới mại dâm.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Đặng Văn Tuân.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại tổ 4 Bí Trung, phường Phương Đông, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Cao 1m70 và có sẹo chấm cách 4 cm trên đầu lông mày trái.
Đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Lâm Xá 4, xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Có sẹo thẳng 2 cm dưới đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hiệp, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Đám Bạc, xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đầu lông mày phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.